Khởi tố bị can, bắt tạm giam 3 tháng đối với Trần Long Hạc, 22 tuổi và Võ Thị Tuyết Nhi, 20 tuổi.
Trú tại thị xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị về hành vi sử dụng mạng Internet để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào ngày 2 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã bắt khẩn cấp.
Hai đối tượng này tại nhà trọ trên đường Lê Hồng Phong, thành phố Huế.
Theo cơ quan điều tra, Hạc và Nhi đều là sinh viên các trường đại học ở Huế.
Lệnh khám xét khẩn cấp. Từ năm 2013 đến thời điểm bị bắt giữ, Trần Long Hạc lập trang web bloganhviet.weebly.com. Tôi đã khỏi nơi đang khám xét, không được liên hệ trao đổi với nhau hoặc với những người khác cho đến khi được khám xét thành công. Có
Giả đăng nhập Facebook để chiếm đoạt trên 500 tài khoản Facebook.
Tiếp đó, Hạc cùng với Võ Thị Tuyết Nhi truy cập vào các tài khoản Facebook, đánh cắp rồi mạo danh các chủ nhân.
Gửi tin nhắn đến người thân, bạn bè chủ tài khoản Facebook để nhờ nạp thẻ cào điện thoại các mạng Vinaphone, Mobifone, Viettel.
Với thủ đoạn này, cả hai đã lừa hàng trăm người chiếm đoạt gần 1 tỷ đồng.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an quận 7 thành phố Hồ Chí Minh vừa ra quyết định tạm giữ hình sự Nguyễn Minh Tân.
Chú tỉnh Cần Thơ, Trần Văn Phinh, chú huyện Hóc Môn, tp Hồ Chí Minh do liên quan đến vụ lắp ráp tiêu thụ xe gắn máy không rõ nguồn gốc.
Và làm giả giấy tờ tài liệu của các cơ quan tổ chức.
Trước đó qua công tác nắm địa bàn, Công an quận 7 phát hiện tiệm sửa xe tại địa chỉ số 17 đường 8, phường Tân Quy, quận 7 có dấu hiệu nghi vấn.
Lúc 14 h chiều ngày 29 tháng 9, hàng chục trinh sát hình sự công an quận 7 bất ngờ ập vào tiệm sửa xe nói trên để kiểm tra hành chính.
Tại thời điểm kiểm tra, bên trong tiệm có 4 chiếc xe Suzuki Sport đã lắp ráp hoàn thiện được gắn biển số giả và 3 chiếc đang được lắp ráp dở dang.
Ngoài ra, cơ quan công an còn thu giữ thêm 3 khung xe, 5 lốc máy, 15 giấy chứng nhận xe giả và nhiều dụng cụ phụ tùng phục vụ cho việc sản xuất xe lậu.
Tại trụ sở công an, bước đầu Tân khai nhận Tân mua lốc máy nhập lậu từ Campuchia rồi ra chợ Tân Thành mua các phụ tùng khác để mang về lắp ráp thành một chiếc xe hoàn chỉnh.
Để có thể bán được xe, Tân nhờ đối tượng Trần Văn Phinh, 50 tuổi, trú quận Hóc Môn, làm giả giấy tờ xe với giá 1,5 triệu đồng một chiếc.
Những ngày cao điểm, lò sản xuất xe lậu của Tân có thể lắp ráp và cho ra thị trường khoảng 3 chiếc xe Suzuki Sport lậu với giá 24 triệu.
Những tay buôn này bán lại cho dân chơi từ 28 đến 32 triệu đồng. Hiện vụ việc đang được.
Cơ quan công an mở rộng điều tra.
Hai ổ nhóm đánh bạc lớn trên địa bàn huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam và huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên vừa bị lực lượng công an triệt phá, bắt giữ hàng chục đối tượng và thu giữ gần 100 triệu đồng.
Công an huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam vừa triệt xóa một trường gà có quy mô hoạt động phức tạp trên địa bàn xã Tam Nghĩa, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Tạm giữ hình sự 18 đối tượng, 67 xe mô tô các loại, một xe ô tô, hơn 90 triệu đồng, 9 con gà.
Loại gà đá hay gà chọi, 4 cuốn sổ ghi biện, ghi tỷ lệ cá cược và 7 tờ lai ghi cá độ cùng hàng chục chiếc điện thoại di động.
Hiện cơ quan điều tra đã xác định được các đối tượng cầm đầu trường gà là Hoàng Văn Hùng sinh năm 1972, trú thị trấn Núi Thành và hai đối tượng Minh Nam chưa rõ lai lịch.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại tỉnh Phú Yên, sau một thời gian mật phục, vào lúc khoảng 23 giờ ngày 4 tháng 10, Công an huyện Tuy An.
Đã triệt phá một ổ đánh bạc quy mô lớn tại nhà ông Lê Hùng Anh ở thôn Diêm Điền, xã An Ninh Tây.
Bắt quả tang 10 đối tượng đang tham gia đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa.
Tang vật thu giữ tại chỗ gồm 2,5 triệu đồng, 6 xe mô tô gắn máy, 8 điện thoại di động các loại và một số vật dụng phục vụ cho việc đánh bạc.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Một đường dây đánh bạc quy mô lớn dưới hình thức lô đề vừa bị lực lượng công an triệt phá tại huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định. Một đối tượng cầm đầu cùng hai đối tượng.
Chủ đại lý chuyên ghi bảng lô đề đã bị bắt giữ.
Tăng vật của vụ án thu được lên tới nhiều tỷ đồng.
Điều đáng chú ý trong vụ việc này là cả chủ dây cờ bạc, người tham gia làm đại lý và các con bạc lại chủ yếu sống ở địa bàn nông thôn.
Thực trạng này tiếp tục cho thấy tệ nạn đánh bạc dưới hình thức lô đề ở một số vùng nông thôn vẫn đang có những diễn biến phức tạp.
Các con bạc không biết rằng chủ dây lô đề này đã bị cơ quan công an tỉnh Nam Định.
Bắt quả tang vì hành vi tổ chức đánh bạc.
Cây vàng, nhiều tỷ đồng tiền mặt.
Hàng nghìn phơi lô đề cùng các thiết bị máy móc phục vụ cho việc đánh bạc đã bị thu giữ.
Theo tài liệu của cơ quan công an, trước khi bị bắt, đối tượng Bùi Văn Minh, trú tại xã Liên Minh, huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định, là một chủ đường dây lô đề có quy mô lớn ở vùng quê này.
Lô đề thì cũng làm 2-3 năm nay là làm thư ký, xong rồi cuối cùng là chủ có chủ nó chạy không lấy được tiền là thôi.
Xong rồi bắt đầu là nhặt từ bé, đầu tiên thì ăn 5.000 đến 10.000, xong rồi dần dần này thế là bán hàng, thế là mới rút hết vốn hàng ra mới làm.
Khi Bùi Văn Minh bị bắt, đường dây đánh bạc lộ diện.
Thêm hàng chục đối tượng tham gia với vai trò là đại lý trung gian cho Minh.
Minh đấy thì các đối tượng hàng ngày sau khi nộp bảng lô đề đến tổng hợp lại ghi vào từng sổ từng đối tượng một, từng số tiền từng ngày.
Nâu là 4.015.000 này, tổng số tiền.
Đây là một cái hình thức mà truyền phách. Truyền phách.
Đây là một chuyển phách hàng ngày, phách giữa đối tượng Huế này chuyển phách cho đối tượng Minh.
Ví dụ đề thì bé thôi, nhưng mà ví dụ lô thì nó khoảng.
Nuôi cao nhất ví dụ như là độ khoảng gần nghìn điểm.
Là kiểu là mấy ngày không về thì họ lại đánh lên tầm đấy họ gỡ.
Xong ví dụ hôm sau họ lại bảo thôi lại đánh vé lại.

Cái tài liệu chúng tôi thu thập đánh chứng cứ đấu tranh thì diễn ra thì.
Cái tiền chiếm hưởng từ cái hành vi, cái thủ đoạn đánh bạc dưới hình thức lô đề này.
Nó lên hàng nhiều tỷ đồng.
Chơi lô đề vốn được thì ít mà thua thì nhiều.
Nhưng vì ham đỏ đen, có những con bạc sẵn sàng vay mượn hoặc bán tài sản trong nhà.
Chỉ để nuôi một con số mà từ lâu chưa sổ giải.
Ham muốn làm giàu nhanh chóng mà không phải lao động đã khiến không ít người nông dân rơi vào cảnh nợ nần.
Nó còn trực tiếp gây ra những hệ lụy xấu tới gia đình và xã hội.
Một số đối tượng là lười lao động và tham gia.
Đánh bạc để gây nên tình trạng mất trật tự trị an dưới địa bàn.
Có những gia đình là phải bán nhà bán cửa để vì thua bạc phải bán nhà bán cửa.
Vợ chồng phải chia tay về những cái vấn đề này.
Và đây cũng chính là cái nguyên nhân để phát sinh những tình trạng tội phạm khác từ việc đánh bạc này.
Vấn nạn cờ bạc dưới hình thức lô đề đã tồn tại nhiều năm qua.
Nhưng thời gian gần đây, các đối tượng đã tổ chức theo cách tinh vi hơn.
Như chơi qua tin nhắn điện thoại.
Máy phách, qua mạng xã hội hoặc cài phần mềm đánh bạc trên điện thoại di động.
Điều này đang gây ra không ít khó khăn cho công tác điều tra.
Từ thành thị đến nông thôn, hiện không khó để bắt gặp những bàn ghi lô đề.
Nhưng lại ngụy trang bằng hình thức bán vé xổ số như thế này.
Liên quan đến vụ sập công trình trung tâm tiệc cưới và hội nghị hoàng tử.
Khu du lịch biển Cần Thơ, phường Cái Khế, quận Ninh Kiều.
làm một người chết và bốn người bị thương.
Ông Ngô Minh Linh.
Chánh thanh tra Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố Cần Thơ cho biết.
Thanh tra sở đã phối hợp cùng các cơ quan chức năng đến khám nghiệm hiện trường.
Xác định nguyên nhân và đảm bảo quyền lợi tốt nhất cho người lao động bị nạn.
Theo ông Ngô Minh Linh, về các chế độ đối với người lao động trong vụ tai nạn này. Mời mấy đứa nhích ra.
Thì Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố cùng các cơ quan chức năng.
Đã yêu cầu công ty cổ phần du lịch Sông Hậu là chủ đầu tư dự án.
Trước mắt sẽ lo toàn bộ chi phí cho tất cả nạn nhân trong vụ tai nạn này.
Đồng thời, thanh tra Sở sẽ yêu cầu chủ đầu tư hoặc người sử dụng lao động.
Phải thực hiện bồi thường hoặc trợ cấp cho người bị nạn.
Nếu nguyên nhân vụ tai nạn được xác định là do phía người sử dụng lao động gây ra.
Huyện Tân Phú, huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau có hơn 2.600 hộ dân cư sống ven biển.
Với gần 14.000 nhân khẩu.
Chủ yếu bà con sống theo các cửa sông như Cái Đôi Vàm, Cái Cám, Công Nghiệp.
Mỹ Bình, Gò Công, Xào Lưới làm nghề biển và các dịch vụ hậu cần nghề cá.
Trong đó không ít hộ còn ở ven biển, ven rừng phòng hộ cần phải di rời.
Vào nơi ở mới an toàn để ổn định sản xuất và đời sống.
Huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau hiện có 3 dự án tái định cư.
Trong đó dự án tái định cư ấp Cái Cám, xã Tân Hải qua 6 năm phê duyệt.
Vẫn chưa được triển khai.
Người dân đang khó khăn về nơi ở.
Anh Bông Văn Tấn là một trong những hộ thuộc diện phải di dời vào khu tái định cư.
Nhưng đến nay, sau hơn 6 năm phê duyệt, khu tái định cư này vẫn chưa được.
Nên anh cùng một số hộ dân khác phải sống căn nhà tạm bợ, lụp xụp ven cửa biển Cái Cám.
Với nỗi lo nhà ở có thể bị ngập hoặc gió lốc có thể làm hư hỏng bất cứ lúc nào.
Anh Trần Quốc Khởi cũng thuộc diện phải di dời nhà ở vào khu tái định cư.
Ấp Cái Cám, xã Tân Hải.
Hoạt động hàng ngày.
Của gia đình anh chủ yếu là bám biển, giăng câu kiều để có thu nhập trang trải cho cuộc sống.
Mỗi tháng anh còn phải trả 500.000 đồng cho chủ đất mà anh đang cất nhà ở.
Từ đó chưa thể dư giả, có thể tích lũy để gia đình tự lực vấn đề nhà ở mà phải nhờ sự tiếp sức từ dự án này.
Thế nhưng, thời gian phê duyệt đến nay đã quá lâu mà dự án chưa được triển khai.
Gia đình anh cũng như nhiều bà con ở đây đang chờ khu tái định cư được triển khai để có nơi ở ổn định.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Bắc và bờ Nam. Hiện nay địa phương đã giao mặt bằng với diện tích gần 3,6.
Hecta khu tái định cư phía bờ nam cửa Cái Cám cho chủ đầu tư.
Thế nhưng đến thời điểm này, việc san lấp mặt bằng vẫn chưa được triển khai.
Còn khu bờ Bắc vẫn đang vướng mắc về giải phóng mặt bằng.
Đối với địa phương cũng có đặt vấn đề đối với ngành chức năng để sớm giải quyết cái khu tái định cư.
Để cho bà con là có cái ăn ở cho nó có ổn định.
Thí dụ bây giờ là người ta là đã khó khăn rồi, nhưng mà phải là thuê đất, thuê nền để rồi ở.
Ấp Cái Cám có 250.
Hộ, nhưng trong đó có 105 hộ không đất đai, chủ yếu sống bằng nghề biển từ những dụng cụ thô sơ.
Nghề này tuy hiện nay cũng có thu nhập tương đối, giúp bà con trang trải trong cuộc sống.
Tuy nhiên, nguồn lợi thủy sản ngày càng cạn kiệt nên năng suất cũng theo đó mà bấp bênh.
Vì vậy, song song với nhanh chóng việc giải quyết vấn đề nhà ở.
Người dân cần được hỗ trợ việc làm để ổn định đời sống.
Sắp xếp cái chỗ ở cho nó ổn định để rồi là mình dễ cái quan sát quản lý rồi.
Tạo điều kiện công ăn việc làm cho bà con.
Thực tế trên cho thấy việc nhanh chóng hoàn thành các khu tái định cư.
Để bà con ổn định nơi ở là vấn đề rất bức xúc hiện nay.
Song đây cũng chỉ là điều kiện ban đầu.
Điều đáng quan tâm là phải có giải pháp đồng bộ trong vấn đề tạo việc làm.
Chuyển đổi ngành nghề để bà con sản xuất đạt hiệu quả hơn.
Nâng cao chất lượng cuộc sống và góp phần bảo vệ nguồn lợi thủy sản ven bờ một cách bền vững.
Bước vào vụ thu hoạch cà phê năm 2015, người dân trồng cà phê.
Trên địa bàn huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị gặp vô vàn khó khăn.
Giá cả thấp, các doanh nghiệp kinh doanh cà phê do bị thua lỗ.
Nên đến thời điểm này chưa có doanh nghiệp nào mở cửa thu mua cho bà con.
Đối với người nông dân trồng cà phê thì đang như đứng giữa ngã ba đường.
Không thu hoạch thì cà phê sẽ hỏng, còn nếu thu hoạch thì lại không biết bán cho ai.
Đây là 1 hectare diện tích trồng cà phê của gia đình bà Trần Thị Len.
Ở thôn Trầm, xã Hướng Tân, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Toàn bộ chi phí sinh hoạt của gia đình bà đều nhờ vào số diện tích trồng cà phê này.
Nhưng hiện tại, giá cà phê chỉ còn 2.800 đồng một ký quả tươi.
Nếu hái thì quá lỗ, nhưng không hái lại không có tiền trang trải trong gia đình.
Và cà phê bữa nay trong nhà nếu hái thì thật là hết luôn, không còn chi hết. Phân không đủ tiền phân nữa, tiền phân phải một năm bón là phải 15 triệu, trong nhà tôi hai nó ca phải 15, 17, 20 triệu, nhưng mà chứ thuê công hái nữa.
Toàn huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị có 17 doanh nghiệp chế biến và thu mua cà phê.
Trong đó có hai doanh nghiệp lớn là Thái Hòa và Đại Lộc.
Do niên vụ cà phê năm 2014, các doanh nghiệp bị thua lỗ quá lớn.
Do niên vụ cà phê năm 2014, các doanh nghiệp bị thua lỗ quá lớn.
Nên đã bắt đầu vào vụ thu hoạch cà phê năm 2000.
Nhưng các doanh nghiệp này vẫn cửa đóng then cài.
Nếu mà ngân hàng mà tiếp tục mà cấp tín dụng cho chúng tôi.
Thế thì trên cơ sở chúng tôi cũng sẽ là cái triển khai cái việc mà thu mua và cam kết là tiêu thụ hết.
Cũng như là xây dựng một cái chính sách giá ổn định.
Vì doanh nghiệp chúng tôi là doanh nghiệp thu mua chế biến để xuất khẩu.
Chứ không phải là chỉ là thu mua chế biến và bán cho cái đầu nậu khác.
Vụ cà phê năm 2015 trên địa bàn huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị trồng 4.900 hecta cà phê.
Trong đó có 4.200 hectare đang thu hoạch.
Còn lại là diện tích tái canh.
Theo Hiệp hội Cà phê Khe Sanh, năm nay sản lượng cà phê ước đạt 12 tấn trên 1 hecta.
Cao hơn 2 tấn so với năm 2000.
Nhưng do nắng hạn nên cà phê năm nay chất lượng không được tốt.
Chính vì điều này đã gây khó khăn cho các nhà máy khi đến thu mua. Đề xuất của cái trên.
Tạo điều kiện cho doanh nghiệp đều thu mua. Về lâu dài thì cũng đề nghị là có cái chính sách hỗ trợ cho người nông dân để tái canh, để nâng cao cái chất lượng, giá trị cà phê ở trên Hướng Hóa. Trước hết là chúng tôi phải là tổ chức lại cái sản xuất đối với cái cà phê trên địa bàn tỉnh.
Và có thực hiện vấn đề quy hoạch cũng như là tái canh lại cây cà phê theo hướng là thâm canh.
Và nâng cao chất lượng và xây dựng thương hiệu cà phê Khe Sanh.
Để đáp ứng được là cái vấn đề theo thị trường.
Hình thành được cái chuỗi giá trị giữa người trồng cà phê và nhà doanh nghiệp cũng như là thị trường tiêu thụ.
Chủ động và đã tham mưu cho Ủy ban tỉnh ban hành các cái cơ chế.
Chính sách hỗ trợ bù lãi suất đối với cây cà phê nói riêng và các loại cây trồng chủ lực.
Để mà thực hiện vấn đề tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Đã đến lúc tỉnh Quảng Trị cần tạo ra các mô hình liên kết giữa các nhà.
Nhà nông, nhà nước, nhà doanh nghiệp và nhà khoa học.
Có như vậy, người trồng cà phê có sản phẩm sạch, doanh nghiệp thu mua giá sẽ cao hơn.
Đây là vấn đề mang tính bền vững cho người nông dân trồng cà phê ở Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Chiều ngày hôm qua tại Hà Nội, Tổng cục Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Bộ Công an.
Đã tổ chức hội nghị tổng kết và trao giải cuộc thi viết.
Tìm hiểu hiến pháp nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo báo cáo của ban tổ chức cuộc thi, sau 5 tháng triển khai thực hiện kế hoạch của Bộ Công an.
Đã có 100% các đơn vị thuộc Tổng cục triển khai thực hiện.
Tính đến ngày 30 tháng 5 năm 2015, Thường trực Ban tổ chức cuộc thi đã nhận được gần 21.000 bài dự thi.
Về cơ bản, các bài dự thi gửi về ban tổ chức cuộc thi được chuẩn bị công phu.
Trả lời đầy đủ các câu hỏi, nội dung phong phú, có phân tích, so sánh, đối chiếu.
Thể hiện sự hiểu biết, trách nhiệm của người dự thi đối với cuộc thi do Bộ Công an.
Và Tổng cục Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp phát động.
Liên quan đến câu hỏi mở, liên hệ bản thân, nhiều bài dự thi đã thể hiện tốt.
Nêu bật được trách nhiệm của bản thân và của lực lượng công an nhân dân trong việc thi hành và bảo vệ hiến pháp.
Qua kết quả hai vòng chấm thi sơ khảo và trung khảo, ban tổ chức cuộc thi đã quyết định công nhận.
Và trao giải cho 7 cá nhân và 3 tập thể có nhiều bài dự thi đạt chất lượng và công phu nhất.
Nằm trong chương trình ủng hộ giúp đỡ gia đình chính sách hộ nghèo năm 2015.
Văn phòng thường trú báo Công an Nhân dân tại miền Trung phối hợp với các công ty.
Tiếp tục trao quà cho người nghèo tại các huyện ở Quảng Nam.
Hôm qua ngày 5 tháng 10, báo Công an Nhân dân tại miền Trung.
Phối hợp với công ty thương mại Thanh Vân Đà Nẵng hỗ trợ 336 tấn tôm sắt mạ kẽm.
Với tổng diện tích 672 m hai để sửa chữa nhà cho các gia đình chính sách khó khăn.
Hộ nghèo tại xã Cẩm Thanh, thành phố Hội An.
Ngoài ra, báo Công an Nhân dân và Công ty Cổ phần Xây dựng Bắc Nam 79.
Còn trao tặng máy tính và học bổng cho các học sinh nghèo hiếu học.
Quà cho các trường hợp khó khăn bị bệnh hiểm nghèo tại xã Điện Phương, huyện Điện Bàn.
Đây là hoạt động có ý nghĩa động viên tinh thần đối với các xã còn gặp nhiều khó khăn trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Thưa quý vị và các bạn, vào tối ngày 4 tháng 10, Liên hoan truyền hình Công an Nhân dân lần thứ 10 năm 2000.
Đã chính thức khai mạc tại Hà Nội.
Một trong những điểm nhấn quan trọng tại buổi lễ khai mạc đó chính là sự xuất hiện.
Của nhân vật Tâm Sida, một số phận trong số hàng nghìn nhân vật câu chuyện.
Được truyền hình Công an Nhân dân thực hiện trong suốt thời gian qua.
Và ngay sau khi kết thúc khai mạc liên hoan, câu chuyện về chị Tâm đã lan tỏa sâu rộng tới công chúng.
Bởi nghị lực vươn lên của người phụ nữ ấy cũng như tính nhân văn của chương trình Góc Bình Yên.
Đã phát sóng trên truyền hình Công an Nhân dân.
Có lẽ cái tên Tâm Sida đã không còn xa lạ.
Bởi những gì người phụ nữ nhỏ nhắn này đã cống hiến trong suốt hơn
Năm qua.
Câu chuyện của chị Tâm Sida đã được truyền hình Công an Nhân dân kể cách đây gần 3 năm.
Thế nhưng, dư vị của góc bình yên ấy thì vẫn mới như ngày nào.
Và câu chuyện chị Tâm Sida ấy lại một lần nữa được kể ngay chính trong lễ khai mạc liên hoan.
Truyền hình Công an Nhân dân đã lay động biết bao khán giả xem truyền hình.
Ngay sau khi chương trình phát sóng, những tấm lòng nhân ái.
những người phụ nữ đã truyền hình công an nhân dân
Bởi sự đồng cảm ngay từ chính nhân vật Tâm Sida đã đánh động tới lòng nhân ái trong mỗi con người.
Sau cái chương trình hôm qua phát thì nó thực sự là rất là xúc động.
Xúc động vô cùng mà khóc từ sáng đến giờ đấy.
Bây giờ gặp với cô chị Tâm này là lại còn cảm động hơn.
Không ngờ công an tại sao lại có người tốt như thế.
Bởi vì đã bị SIDA là nhiều người ta bị kỳ thị lắm.
Chứ không đây là không ngờ lại mình lại vào đến tận nơi.
Chăm sóc giúp đỡ rồi tạo mọi điều kiện như thế.
Thì cũng nhiều người cũng nói là muốn là tìm gặp hoặc là đến An ninh TV.
Để nhờ chuyển một chút gì đấy cho cô Tâm.
Cuộc đời của người phụ nữ Trương Thị Hồng Tâm, hay còn gọi là Tâm Sida ấy.
Đã trở thành nguồn cảm hứng để nhóm tác giả truyền hình Công an Nhân dân.
Viết nên một câu chuyện đầy tính nhân văn.
Bởi những gì chị đã trải qua, đã làm.
Đó là trở thành một đồng đảng viên tích cực.
Đi tuyên truyền.
Và bởi nghị lực sống, lòng yêu thương con người.
Cứu giúp trẻ em nghèo, trẻ em bị nhiễm HIV.
Ekip làm chương trình Góc Bình Yên về tâm sida.
Đã đưa người xem đến với câu chuyện xúc động đầy tình người.
Trong biết bao con người đã từng lầm lỗi.
Vẫn còn đó những câu chuyện, những con người tử tế.
Và truyền hình Công an Nhân dân đã trở thành cầu nối.
Để sẻ chia và mang lại niềm tin.
Cho mỗi người.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Tiếp theo chương trình sẽ là mục điểm báo.
Thảo luận phương án nhân sự Ban Chấp hành Trung ương.
Xem xét trường hợp đặc biệt tái cử khóa 12.
Xem xét phương hướng bầu cử Quốc hội, Hội đồng Nhân dân các cấp.
Là những nội dung chính được thảo luận tại buổi khai mạc hội nghị lần thứ 12.
Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 11 tại Hà Nội ngày 5 tháng 10.
Ghi nhận sự kiện trên báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Tại hội nghị này, Bộ Chính trị trình Trung ương kết quả giới thiệu nhân sự.
Qua hai vòng của các cấp ủy, tổ chức đảng, các cơ quan đơn vị trực thuộc trung ương.
Đề nghị Trung ương bám sát phương hướng và quy trình công tác nhân sự.
Nghiên cứu kỹ các phương án giới thiệu nhân sự Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.
Để thảo luận và đóng góp ý kiến.
Căn cứ vào kết quả hội nghị trung ương lần này.
Bộ Chính trị sẽ chỉ đạo việc tiếp tục chuẩn bị, hoàn chỉnh các hồ sơ.
Xem xét trường hợp cụ thể, hoàn thiện thêm các phương án để nhân sự để Trung ương xem xét.
Quyết định vào các hội nghị tiếp theo.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đề nghị Trung ương tập trung nghiên cứu kỹ báo cáo của Bộ Chính trị.
Về các tài liệu nhân sự có liên quan đến thảo luận, cho ý kiến về các nội dung này.
Nhất là đề xuất tiêu chí xem xét trường hợp đặc biệt đối với Ủy viên Trung ương Đảng.
Và Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư khóa 11 tái cử khóa 12.
Trên cơ sở tiêu chuẩn.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông liên hoàn xảy ra vào ngày 28 tháng 9 năm 2015.
Trên cao tốc Tp Hcm Trung Lương, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam để điều tra đối với hai tài xế.
Huỳnh Thanh Anh sinh năm 1976 và Lê Hoàng Sơn sinh năm 1969.
Về tội vi phạm các quy định về điều khiển phương tiện giao thông.
trước đó vào khoảng bốn giờ ngày hai mươi tám tháng chín năm hai nghìn mười năm
8 tháng 9 năm 2015.
Tài xế Huỳnh Thanh Anh điều khiển xe ô tô khách của công ty Mai Thảo.
Khi đến km số 27 + 300 trên đường cao tốc Trung Lương, tp Hcm.
Thuộc xã Nhị Thành, Thủ Thừa, Long An.
Do không chú ý quan sát phía trước.
Đã đâm vào phía sau xe ô tô tải.
Đang đậu trên làn đường dừng khẩn cấp do xe bị hỏng.
Hậu quả làm phụ xế xe khách công ty Mai Thảo tử vong tại chỗ.
Gần 30 phút sau.
Do không quan sát kỹ chiếc xe 7 chỗ mang biển kiểm soát 64A 01388.
sáu mươi bốn a một nghìn ba trăm tám mươi hai do tài xế lê hoàng sơn điều khiển chạy cùng chiều
Đã đâm vào đuôi xe tải vừa bị xe khách đâm trước đó.
Dẫn đến tai nạn liên hoàn.
Hậu quả một hành khách trên chiếc xe 7 chỗ tử vong trên đường đi cấp cứu.
Và hai người khác bị thương nặng.
Sau hàng loạt tai nạn nghiêm trọng xảy ra trên đường cao tốc Tp Hcm Trung Lương.
Ban An toàn giao thông Long An đã có văn bản đề xuất giảm tốc độ trên cao tốc này.
Cụ thể đề xuất giảm tốc độ tối đa từ 120 km một giờ.
Xuống còn 100 km một giờ trên cao tốc này.
Nhằm giảm thiểu tai nạn giao thông.
Nguyên nhân được đưa ra là.
Đường cao tốc Tp Hcm Trung Lương đã được sử dụng hơn 5 năm.
Nhiều đoạn có dấu hiệu xuống cấp.
Chiếu sáng không đảm bảo.
Trong đó tuyến cao tốc qua địa bàn tỉnh Long An.
Với chiều dài là 28,5 km.
Là địa bàn xảy ra nhiều tai nạn giao thông thảm khốc nhất.
Từ khi đường cao tốc Tp Hcm Trung Lương được đi vào sử dụng.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Ở các vùng sông nước của tỉnh Bạc Liêu.
Người dân khi tham gia giao thông đường thủy.
Thường chủ quan lơ là trong việc chấp hành các quy định của nhà nước.
Điều đó dẫn đến những vụ tai nạn giao thông đường thủy hết sức nghiêm trọng.
Phản ánh của nhóm phóng viên INTV tại huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Vụ tai nạn nghiêm trọng xảy ra vào ngày 13 tháng 6 năm 2015.
Tại ấp Nhà Lầu 1, xã Ninh Thạnh Lợi A, huyện Hồng Dân.
Anh Nguyễn Hoàng Nam trú tại xã Đông Hòa, huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang.
Điều khiển chiếc xuồng composite.
Chạy theo hướng từ chợ Phó Sinh về xã Ninh Thạnh Lợi.
Do không làm chủ được tay lái.
Nên đã đâm vào một phương tiện khác đang neo đậu trên sông.
Hậu quả khiến anh Danh Thọ, người cùng đi với anh Nam tử vong.
Còn anh Nam thì bị cắt đứt một phần bàn tay.
Hôm đó tôi có tổ chức nhậu, thì lúc đó nhậu xong về thì đi chung võ tôi có ba người, thì đi được một đoạn thì tôi thấy có cái ghe tôi.
Gần đây nhất là vụ tai nạn giao thông xảy ra vào đêm ngày 19 tháng 9 năm 2015.
Va chạm giữa xuồng máy của anh Danh Tượng.
Trú tại xã Lộc Ninh, huyện Hồng Dân.
Với xà lan do anh Huỳnh Văn Nghệ, chú tỉnh Hậu Giang làm thuyền trưởng.
Đã khiến xuồng máy của anh Danh Tượng bị chìm xuống sông.
2 ngày sau đó, người dân mới phát hiện thi thể anh Danh Tượng nổi lên.
Cách nơi xảy ra tai nạn khoảng 2 km.
Do ý thức chấp hành pháp luật.

An toàn giao thông đường thủy của người dân nó còn hạn chế.
Như là khi đã sử dụng rượu bia tham gia giao thông.
Từ đó nó làm cho cái tầm nhìn và cái khả năng xử lý tình huống.
Của người điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Còn hạn chế dẫn đến các tình huống.
Va chạm vào các phương tiện neo đậu ở trên sông.
Hoặc các phương tiện lớn đang lưu hành ở trên sông.
Mặt khác thì.
Các cái phương tiện có.
Trọng tải nhỏ.
Nhưng mà sử dụng các loại máy có cái công suất lớn.
Từ 11 đến 13 mã lực.
Được người dân sử dụng ngày càng nhiều.
Cái tốc độ của phương tiện này là chạy rất là nhanh.
Rồi các phương tiện này chủ yếu là hoạt động vào ban đêm.
Từ đó cái nguy cơ nó xảy ra.
Tai nạn giao thông đối với các phương tiện này là rất cao.
An toàn giao thông không chỉ là trách nhiệm của các cơ quan chức năng.
Mà còn là trách nhiệm của người dân và toàn xã hội.
Do đó, mỗi người dân.
Cần nghiêm chỉnh chấp hành các quy định của pháp luật.
Khi tham gia giao thông.
Để bảo vệ an toàn tài sản, tính mạng của bản thân.
Và những người xung quanh.
Tại Quảng Ngãi, tình trạng xe ô tô chở khách.
Có trọng tải từ 16 ghế đến 29 ghế.
Và một số xe khách dường nằm.
Không đăng ký kinh doanh vận tải.
Nhưng vẫn ngang nhiên hoạt động vận chuyển hành khách.
Từ Quảng Ngãi đến các tỉnh thành trong cả nước.
Gây mất trật tự an toàn giao thông.
Sở Giao thông Vận tải Quảng Ngãi đã có văn bản.
Gửi Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố, Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải.
Và Hiệp hội Vận tải ô tô Quảng Ngãi.
Cùng phối hợp ngăn chặn xử lý triệt để xe vi phạm.
Sở Giao thông Vận tải Quảng Ngãi.
Đề nghị Ủy ban nhân dân các huyện thành phố.
Phối hợp với lực lượng công an.
Tổ chức kiểm tra xử lý theo pháp luật.
Đối với chủ xe lái xe vi phạm pháp luật.
Về điều kiện kinh doanh vận tải.
Các hành vi không đăng ký kinh doanh.
Không có phù hiệu, biển hiệu theo quy định.
Hoặc sử dụng phù hiệu giả.
Đồng thời thu hồi phù hiệu xe hợp đồng.
Xe cố định, xe du lịch.
Mà chủ xe lái xe đã sử dụng.
Nhằm qua mặt lực lượng tuần tra kiểm soát.
Để hoạt động vận tải trái phép.
Đề nghị Hiệp hội Vận tải ô tô tỉnh Quảng Ngãi.
Tiếp tục tuyên truyền vận động các hội viên.
Chấp hành nghiêm các quy định về kinh doanh.
Và điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Để nâng cao chất lượng dịch vụ vận tải.
Giảm thiểu tai nạn giao thông trong hoạt động vận tải.